Nhằm tôn vinh và phát huy những giá trị độc đáo của nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ.
Ngày 16 tháng 4, Trung tâm Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc Liên hoan đờn ca tài tử thành phố năm 2019.
Giải Hoa Sen Vàng. Đây là dịp để hơn 300 nghệ nhân, tài tử đờn ca của 24 câu lạc bộ đờn ca tài tử.
Thuộc các quận, huyện, thành phố cùng nhau giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm biểu diễn.
Trong 4 ngày diễn ra liên hoan, từ 16 tháng 4 đến 20 tháng 4, các câu lạc bộ sẽ trình diễn 120 tiết mục.
Gồm 4 loại hình Bắc, Hạ, Nam, Oán bằng hình thức thể hiện đơn ca, song ca, độc tấu, song tấu, hòa tấu.
Với nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và trong thời bình, ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, các thành tựu trong công cuộc đổi mới của đất nước.
Của thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời ca ngợi sự phát triển về mọi mặt của thành phố.
Hồ Chí Minh, nhất là trong xây dựng nông thôn mới. Mỗi câu lạc bộ xây dựng một chương trình.
Thời lượng không quá 30 phút, thi diễn đơn ca, song ca hoặc tam ca. Liên hoan sẽ tổng kết và trao giải vào ngày 20 tháng 4 năm 2000.